Khi nói về hệ thống truyền thanh tại cơ sở, hẳn chúng ta còn nhớ là cách đây chỉ 2 đến 3 năm thôi.
Đã có nhiều ý kiến xoay quanh việc nên bỏ hay giữ loa phường, xã.
Nguyên nhân là bởi tính hữu ích của nó trong thời đại bùng nổ công nghệ thông tin như hiện nay.
Thế nhưng, những ngày gần đây, chúng ta lại được nghe nhiều câu chuyện ngược lại.
Khi mà loa phường xã đang là công cụ thiết thực và hiệu quả trong công tác chống dịch bệnh covid mười chín.
Thời gian gần đây, bà Nguyễn Thị Hà ở ngõ 165 Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Dành nhiều thời gian hơn để nghe các thông tin từ chiếc loa phường ngay trước cửa.
Dù trong nhà được trang bị đầy đủ các thiết bị đại chúng để theo dõi, cập nhật thông tin.
Nhưng vì bận nên bà không có nhiều thời gian xem TV hay xem mạng internet.
Nhờ loa phường mà bà vừa bán hàng, trông cháu hay cơm nước lại vừa cập nhật được thông tin.
Cũng nhờ đó mà dù ở tận cùng trong ngõ.
Ngay sát khu vực cách ly, nhưng bà và nhiều bà con ở đây cảm thấy yên tâm hơn khi biết được cách phòng chống dịch. Phường đây vẫn phát hàng ngày là cho dân chúng biết là có thế nào.
Còn tại khu vực chợ Hôm Đức Viên, hình ảnh các tiểu thương ngồi chăm chú lắng nghe thông tin.
Từ hệ thống phát thanh của chợ đã không còn là cảnh hiếm gặp.
Từ cách rửa tay, phòng dịch, không tụ tập đông người, đến việc ra đường phải đeo khẩu trang.
Đều là những thông tin họ được nghe và được áp dụng vào chính gia đình mình.
Đài truyền thanh của chợ là phát thanh thường xuyên liên tục các cái nội dung mà đã được cấp Ủy ban nhân dân quận cấp phát thanh tuyên truyền.
Để nâng cao ý thức nhận biết và cách phòng tránh cho bà con.
Cái lực lượng mà loa phường xã ấy, nó như là cái lực lượng dân quân tự vệ.
Tức là nó cùng với quân chủ lực là các cái quân báo chí hiện đại để rồi là phủ sóng thông tin.
Mà ở nhất là cái vùng mà nông thôn này, rồi biên giới hải đảo này, trong cái thời đại có thể nói là bùng nổ thông tin hiện nay.
Với nhiều cái phương tiện truyền thông hiện đại thì cái hệ thống truyền thanh ở cơ sở ấy nó vẫn không có gì thay thế được.
Cái hệ thống này rất tiện lợi.
Trong công cuộc phòng chống cái Covid 19 thì người ta thấy rằng là cái loa phường xã nó có cái ưu thế rất rõ.
Phát thanh, truyền thanh cơ sở là một hệ thống đã có từ lâu và đã phát huy tác dụng nhiều mặt.
Khi các phương tiện truyền thông hiện tại phát triển mạnh mẽ.
Thì hệ thống loa phường xã vẫn có vai trò, chỗ đứng riêng của mình.
Và có thể khẳng định trong công cuộc phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Dù đứng ở vị trí nào thì hệ thống truyền thanh cơ sở cũng đã phát huy được hiệu quả.
Của mình, góp phần không nhỏ vào công cuộc phòng chống dịch bệnh này.